Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh vào tối ngày hôm qua, thêm 7 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2, trong đó có 5 người là F1 đã được cách ly tập trung trước đó.
Hai ca bệnh mới gồm một người sống tại ngõ 377 đường Nguyễn Du, phường Thạch Quý, một người sống tại tòa C2 khu trung cư Vinhomes, phường Thạch Linh, thành phố Hà Tĩnh.
Trước tình hình trên, cơ quan chức năng đã phong tỏa hai khu vực này để phòng dịch lây lan.
Lực lượng phòng chống dịch đã phối hợp với địa phương và cơ quan chức năng khẩn trương truy vết ca bệnh, chủ động triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Tính từ ngày 4 tháng 6 đến nay, Hà Tĩnh có 25 người mắc COVID-19, đã truy vết 831 người là F1, trên 8.000 người là F2, lấy mẫu xét nghiệm hàng chục nghìn người.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé